Tính đến sáng nay, trên toàn thế giới ghi nhận hơn 14 triệu trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó gần 600.000 người đã tử vong.
Vậy là lần đầu tiên trên thế giới ghi nhận số ca nhiễm mới đã tăng thêm 1 triệu ca.
Chỉ trong vòng 100 giờ qua.
Số ca nhiễm COVID-19 trên toàn thế giới trong 24 giờ qua đã tăng thêm 237.734 trường hợp.
Theo WHO, đây cũng là kỷ lục mới được ghi nhận về số ca nhiễm COVID-19 trong một ngày.
Mỹ, Ấn Độ, Brazil tiếp tục là những nước có số ca nhiễm tăng nhanh nhất thế giới.
Cụ thể, số ca nhiễm tại Mỹ đã vượt qua 3,7 triệu trường hợp, cùng hơn 141.000 trường hợp tử vong.
Các bang miền Tây và Nam nước Mỹ chịu ảnh hưởng đặc biệt nghiêm trọng bởi dịch bệnh.
Các cơ sở y tế đã đạt gần tới ngưỡng giới hạn.
Tại Ấn Độ, gần 35.000 ca nhiễm đã được xác nhận trong ngày 17 tháng 7.
Nhiều thứ hai trên thế giới chỉ sau.
Mỹ, biến Ấn Độ trở thành nước thứ ba trên thế giới có số ca nhiễm vượt qua con số 1 triệu.
Tại Nam Mỹ, Brazil tiếp tục là ổ dịch có diễn biến nghiêm trọng nhất.
với hơn 34.000 ca nhiễm được ghi nhận mới cùng 1.163 ca tử vong.